Thưa quý vị, triển vọng đàm phán giảm căng thẳng và chấm dứt xung đột tại Trung Đông vẫn còn mờ mịt.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu mới đây đã bác bỏ các điều kiện của lực lượng Hamas đưa ra.
Nhằm chấm dứt giao tranh và trả tự do mới cho các con tin đang bị giam giữ ở dải Gaza.
Thủ tướng Israel nêu rõ, đến nay Hamas chưa đưa ra đề xuất thực sự nào cho một lệnh ngừng bắn.
Đồng thời tiết lộ Tel Aviv đã đưa ra một sáng kiến liên quan đến vấn đề này, song không cho biết thêm chi tiết.
Tuyên bố được ông Netanyahu đưa ra sau khi hàng chục các đại diện, người thân của con tin đã xông vào một phiên họp ủy ban tại Quốc hội Israel hôm qua 22 tháng 1.
Yêu cầu chính phủ phải có hành động ngay lập tức để giải cứu các con tin.
Trước đó, các gia đình cũng đã dựng lều biểu tình tại Jerusalem và khẳng định sẽ ở lại đó cho đến khi chính phủ đạt được một thỏa thuận trao trả các con tin với Hamas.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU cũng đang.
Nỗ lực để thúc đẩy một lệnh ngừng bắn.
Trong ngày 21 tháng 1, Ngoại trưởng các nước EU đã tham gia các cuộc đàm phán riêng rẽ với những người đồng cấp Israel và Palestine để thuyết phục các bên đạt được một nền hòa bình lâu dài.
Liên quan đến tình hình ở dải Gaza, các nguồn tin y tế của Palestine cho hay ít nhất 50 người Palestine đã thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Khi Israel ném bom các khu trú ẩn ở thành phố Khan Yunis. Hiện Israel chưa đưa ra bình luận.
Các quan chức Mỹ cho biết lực lượng Mỹ và Anh đã thực hiện một đợt tấn công mới.
Nhằm vào các cơ sở của Houthi ở Yemen. Đây là động thái mới nhất chống lại lực lượng này của Mỹ và Anh.
Vì mục tiêu của Houthi là hoạt động vận chuyển hàng hóa có liên quan tới Israel trên Biển Đỏ.
Lực lượng kiểm soát những khu vực đông dân nhất ở Yemen này tuyên bố các cuộc tấn công của Houthi nhằm thể hiện sự đoàn kết với người Palestine trong cuộc xung đột với Israel ở dải Gaza.
Trước đây, lực lượng Mỹ và Anh chủ yếu tấn công các cơ sở tên lửa và radar của Houthi.
Các cuộc tấn công của Houthi đã làm gián đoạn hoạt động vận chuyển hàng hóa thương mại của toàn cầu.
Và giảm dấy lên lo ngại lạm phát gia tăng trên thế giới.
Chúng cũng làm tăng thêm mối lo ngại rằng hậu quả từ cuộc xung đột giữa Israel và Hamas có thể gây thêm bất ổn ở Trung Đông.
Tuy nhiên, nhiều cuộc tấn công của Mỹ trong tháng qua đã không thể ngăn chặn các cuộc tấn công của Houthi nhằm vào tàu thuyền trên Biển Đỏ.
Ngày 22 tháng 1 tại thủ đô Praia, Cộng hòa Cabo Verde.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã có cuộc gặp với Thủ tướng nước chủ nhà Ulises Correa Silva.
Để cùng thảo luận về quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Cũng như những thách thức an ninh trong khu vực.
Tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Mỹ đánh giá cao sự ổn định của Cộng hòa Cabo Verde trong khu vực.
Đặc biệt trong bối cảnh khu vực Tây Phi đang phải đối mặt với nhiều bất ổn và thách thức.
Bên cạnh đó, ông cũng nhấn mạnh sự hợp tác giữa Washington và Praia trong một số lĩnh vực như phòng chống ma túy.
Chế tạo máy bay và hàng hải.
Ngoại trưởng Mỹ cũng cam kết tăng cường hợp tác nhằm mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Chuyến thăm Cộng hòa Cabo Verde là chặng dừng chân đầu tiên trong chuyến công du bốn nước Tây Phi.
Kéo dài từ ngày 21 đến ngày 26 tháng 1 của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, trong chuyến công du lần này, Ngoại trưởng Mỹ sẽ thảo luận về quan hệ đối tác Mỹ-châu Phi.
Trong các lĩnh vực thương mại, khí hậu, cơ sở hạ tầng, y tế và những vấn đề khác.
Chuyến công du này cũng là một phần của sự tiếp nối hội nghị thượng đỉnh.
Với các nhà lãnh đạo châu Phi ở Washington hồi năm 2022.
Theo kế hoạch, sau Cộng hòa.
Over đây, Ngoại trưởng Mỹ sẽ tiếp tục thăm ba nước còn lại.
Gồm Cote d'Ivoire, Nigeria và Angola.
Hơn 10 học sinh đã bị thiệt mạng và nhiều em khác bị thương.
Trong vụ dẫm đạp vào sáng ngày 22 tháng 1 tại một trường trung học của Cameroon.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, vụ giẫm đạp xảy ra ở trường trung học song ngữ.
Arthur Ebe ở thủ đô chính trị Yaoundé của Cameroon.
Vụ việc xảy ra khi những học sinh đi muộn lao tới cổng trường.
Vốn đã đóng cửa trước đó biến vụ việc thành thảm kịch.
Nhiều em bị thương đã được đưa đến cơ sở y tế gần đó.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng có mặt để đối phó với tai nạn bất ngờ này.
Các đội y tế, cơ quan thực thi pháp luật và nhiều nhà tâm lý học.
Đã được điều động ngay đến hiện trường để ứng cứu.
Các quan chức Ecuador cho hay nước này đã phát hiện ra lượng cocaine kỷ lục 22 tấn.
Trong một chiến dịch quân sự. Đây là một trong những vụ tịch thu ma túy lớn nhất nước này.
Theo quân đội Ecuador, số ma túy được phân phối trong 733 biêu kiện.
Có khả năng nhằm mục đích vận chuyển khắp châu.
Á, châu Âu và châu Mỹ. Chiến dịch nêu trên diễn ra sau 6 tháng lập kế hoạch và theo dõi.
Hồi cuối tuần qua, Ecuador cũng đã phối hợp với Colombia.
Chặn bắt hai tàu nửa chìm chở hàng tấn ma túy tại lãnh hải của hai nước ở Thái Bình Dương.
Trong đó có khu vực gần cảng Buenaventura. Un operativo en
Ecuador là một trong những trung tâm vận chuyển ma túy chính đến Mỹ và châu Âu.
Chủ yếu từ Colombia.
Gần đây, nước này đã lâm vào tình trạng bạo lực băng đảng chưa từng thấy do buôn bán ma túy.
Bộ Quản lý tình trạng khẩn cấp Trung Quốc.
Vừa nâng cấp độ ứng phó khẩn cấp đối với vụ lở đất xảy ra ở tỉnh Vân Nam, miền Tây nước này.
Vào sáng ngày 22 tháng 1 lên mức cao thứ hai.
Theo đó, bộ trên đã cử các đội công tác đến khu vực bị ảnh hưởng.
Để hướng dẫn công tác cứu hộ cứu trợ.
Cùng ngày, quân đội đã tiếp nhận mệnh lệnh và ngay lập tức kích hoạt cơ chế ứng phó khẩn cấp.
Cứu trợ thiên tai, nhanh chóng cử quân nhân đến hiện trường.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát vũ trang cũng triển khai cơ chế ứng phó khẩn cấp.
Các lực lượng cứu hộ đã nỗ lực vượt qua những khó khăn như mưa, tuyết, băng và tắc đường.
Sử dụng mọi biện pháp và phương tiện sẵn có để tìm kiếm những người sống sót.
Khoảng 500 người bị ảnh hưởng do lở đất đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Đồng thời được cung cấp thực phẩm, nước uống và các vật dụng thiết yếu khác.
Theo cơ quan ứng phó thiên tai địa phương, vụ lở đất xảy ra tại làng Lengshui.
Thuộc thành phố Chiêu Thông vào khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, vùi lấp 47 người.
Tính đến 18 h 30 chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy 7 thi thể.
Trong khi 40 người khác vẫn đang mất tích.
Trong bối cảnh kỳ nghỉ hè ở Australia sắp kết thúc và học sinh chuẩn bị trở lại trường.
Bắt đầu năm học mới, người dân Australia được nhắc nhở thực hiện các biện pháp.
Phòng ngừa trước một làn sóng COVID-19 mới đáng kể.
Số liệu hàng ngày mới nhất của chính phủ liên bang Australia cho thấy.
Hiện có hơn 26.000 trường hợp nhiễm COVID-19 trên toàn quốc.
Tuy nhiên, con số thực tế có thể cao hơn.
Việc số ca nhiễm COVID-19 ở Australia đã tăng đột biến kể từ đầu tháng 12 năm ngoái.
Là do một biến thể mới có tên JN1 có nguồn gốc từ virus Omicron.
Tuy nhiên, không có dấu hiệu nào cho thấy tỷ lệ tử vong hay tỷ lệ bệnh nhân.
Cần được chăm sóc đặc biệt gia tăng.
Những người mắc bệnh hiểm nghèo và những người già trên 75 tuổi.
Là các đối tượng dễ bị nhiễm COVID-19 nhất.
Số ca nhiễm COVID-19 tại các viện dưỡng lão đã tăng gần gấp 5 lần trong 6 tháng qua.
Với 419 cơ sở bị ảnh hưởng bởi đợt bùng phát COVID-19 hiện nay.
Giới chức y tế Australia khuyên người dân tiêm các mũi nhắc lại phòng COVID-19.
Ngày 22 tháng 1, cơ quan hàng không dân dụng Pháp DGAC cho biết.
Lưu lượng khách sử dụng dịch vụ hàng không tại nước này trong tháng 12 vừa qua.
Đã lần đầu tiên tăng trở lại mốc từng được ghi nhận vào hồi tháng 12 năm 2019.
Kể từ sau đại dịch COVID-19.
Theo DGAC, tính trong cả năm 2023.
Số lượng khách bay tại Pháp.
Ở mức dưới 170 triệu người, tương đương 94,5% mức ghi nhận trước đại dịch.
Tỷ lệ này đạt được trong năm ngoái là nhờ sự phục hồi của các chặng bay quốc tế.
Đáng chú ý, các chuyến bay tới Mỹ và các nước thuộc Liên minh châu EU, Pháp.
Ngang với mức ghi nhận năm 2019.
Trong khi các chuyến bay tới châu Phi tăng 13% so với 4 năm trước.
Số chuyến bay đến các lãnh thổ hải ngoại của Pháp cũng tăng trở lại mức trước đại dịch.
Tuy nhiên, các chuyến bay nội địa vẫn giảm.
Chỉ tương đương 80% so với mức ghi nhận năm 2019.
Do hành khách lựa chọn di chuyển bằng tàu hỏa nhiều hơn bằng máy bay.
Cũng như do số lượng hội nghị trực tuyến tăng lên.
Thưa quý vị, trong những ngày qua,
Nhiều bang tại Mỹ đã phải hứng chịu bão tuyết nghiêm trọng, khiến cho nhiệt độ giảm mạnh.
Người vô gia cư là đối tượng chịu nhiều rủi ro nhất về mặt sức khỏe.
Trong bối cảnh bão tuyết lớn kéo dài nhiều ngày.
Các tổ chức cộng đồng đã hết sức nỗ lực hỗ trợ cho người vô gia cư.
Giảm thiểu ảnh hưởng.
Để họ có thể vượt qua được tình cảnh này.
Và đây cũng là câu chuyện sẽ được gửi tới quý vị.
Trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong mấy ngày qua, anh Will Compton.
Thành viên tổ chức cộng đồng OpenTable.
Ở thành phố Nashville, bang Tennessee.
Bận rộn hơn hẳn ngày thường.
Anh đi đến mọi nơi trong thành phố.
Cung cấp chăn, quần áo ấm hay thực phẩm nóng cho người vô gia cư.
Anh đưa địa chỉ nhà cộng đồng cho họ.
Để tìm đến khi cần.
Đối với những người có vấn đề về sức khỏe.
Anh và các tình nguyện viên khác.
Sẽ đưa họ nhập viện ngay lập tức.
Cả ngày, đặc biệt vào buổi tối.
Chúng tôi đi rà soát trung tâm thành phố.
Và kiểm tra tình hình những người vô gia cư.
Đồ chúng tôi cung cấp cho họ cũng chỉ là những món cơ bản.
Như túi ngủ, găng tay, mũ.
Nhưng ít nhất cũng có thể giúp họ chống chịu với giá lạnh.
Số người thiệt mạng do bão tuyết.
Và giá rét khắc nghiệt ở Mỹ.
Đã lên tới 83 người.
Theo đó, bang Tennessee xác nhận.
Có 19 người thiệt mạng do thời tiết khắc nghiệt.
Oregon có 16 ca tử vong.
Số người chết còn lại.
Được báo cáo ở ít nhất 8 bang khác.
Trong đó có Illinois.
Cái lạnh thực sự kinh khủng.
Chúng tôi chưa quen với thời tiết lạnh như thế này.
Khi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C.
Chúng tôi cảm thấy rất khó khăn để thích nghi.
Có lẽ chúng tôi sẽ tới.
Để có thể tìm kiếm chỗ trú chân.
Trong mùa đông này.
Giới chức địa phương khuyến cáo.
Người dân hạn chế ra khỏi nhà.
Trong bối cảnh thời tiết lạnh cóng.
Tuy nhiên, với những người vô gia cư.
Tình cảnh càng khó khăn hơn.
Với những người rủi ro sức khỏe thường trực.
Chính vì vậy, những tổ chức cộng đồng.
Như OpenTable đang nỗ lực hỗ trợ.
Người vô gia cư trong thời gian này.
Có thể với chúng tôi trời rét hay mưa tuyết.
Là bình thường trong mùa đông.
Nhưng với những người vô gia cư thì khác.
Do đó, thật đáng quý khi có những người giúp đỡ.
Vô gia cư trong thời tiết này.
Thực sự thì những người vô gia cư.
Và những người nghèo là đối tượng.
Chịu ảnh hưởng rất lớn trong thời tiết khắc nghiệt này.
Nhiều thư viện công cộng.
Nơi trú chân tạm thời của nhiều người di cư.
Cũng đã đóng cửa.
Nhà chức trách Mỹ dự kiến.
Sớm mở thêm những nhà tạm trú.
Cho những người vô gia cư.
Để họ có một nơi trú ẩn ấm áp, an toàn.
Trong bối cảnh dự báo tình hình.
Thời tiết sẽ tiếp tục chuyển xấu.
Trong những ngày tới.
Theo đó, thời tiết lạnh giá khắc nghiệt.
Sẽ tiếp tục kéo dài đến cuối tuần.
Với các cảnh báo về tình trạng đóng băng.
Sẽ xảy ra trên một vùng rộng lớn.
Của vùng duyên hải Vịnh Mexico.
Kéo dài từ phía đông Texas và Louisiana.
Trải qua phần lớn Mississippi, Alabama.
Và một phần của bang Florida và Georgia.
gió lạnh tới âm mười bảy độ c